Theo phản ánh của người dân, thời gian qua, nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội tiếp tục xuất hiện tình trạng xe khách liên tỉnh dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Trước thực trạng này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đề xuất lực lượng chức năng mạnh tay xử lý những trường hợp xe khách vi phạm.
Sở cho biết sau khi nhận được phản ánh đã tăng cường kiểm tra, xử lý các trường hợp xe khách vi phạm dừng đỗ đón trả khách tùy tiện.
Các nhà xe vi phạm sẽ phải ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định và trong 2 đến 3 tháng tiếp theo nếu còn tái diễn tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ kiên quyết báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố điều chuyển hành trình cấm các xe này vào khu vực nội đô.